La, gia đình đồng chí Thượng sĩ Nguyễn Văn Mạnh, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang và gia đình đồng chí Quảng Văn Sôm, công an viên bản Lĩnh Luông, xã Trường Pốc, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La. Nội dung thư khen như sau. Lãnh đạo Bộ Công an được.
Đồng chí Thượng sĩ Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1997, chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Bắc Giang.
Trong quá trình tấn công chấn áp tội phạm buôn lậu trên tuyến đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Đoạn thuộc xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Mặc dù bị đối tượng dùng xe ô tô đâm lên nóc capo, song đồng chí Mạnh không chùn bước.
Kiên quyết truy bắt tội phạm đến cùng và đồng chí đã anh dũng hy sinh.
Tại Sơn La, ngày 14 tháng 9 năm 2020, đồng chí Quảng Văn Sôm sinh năm 1992.
Công an viên bản Lĩnh Luông, xã Triềng Pắc, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã cùng tổ công tác của công an xã Triềng Pấc truy bắt đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Sôm đã nêu cao tinh thần tấn công chấn áp tội phạm.
Không quản ngại nguy hiểm, quyết tâm truy bắt đối tượng để trừng trị trước pháp luật.
Song do bản chất côn đồ manh động, đối tượng đã dùng.
Dao đâm nhiều nhát vào người đồng chí Sôm, làm đồng chí Sôm tử vong.
Hành động và sự anh dũng hy sinh của đồng chí Nguyễn Văn Mạnh và đồng chí Quảng Văn Sôm.
Thể hiện ý chí và sự quyết tâm rất cao trong đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Mang đậm bản chất tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, vì nhân dân phục vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt biểu dương khen ngợi.
Tinh thần tấn công trấn áp tội phạm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang, công an tỉnh Sơn La.
Đặc biệt, cảm kích và xin chia buồn về những mất mát vô cùng to lớn của gia đình và cá nhân đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Gia đình và cá nhân đồng chí Quảng Văn Sôm.
Các đồng chí đã mưu trí dũng cảm trong công tác chiến đấu, anh dũng hy sinh.
Để bảo vệ sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an tỉnh Bắc Giang.
Công an tỉnh Sơn La, Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Tổ chức thăm hỏi, chia buồn và động viên kịp thời đối với gia đình đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Gia đình đồng chí Quảng Văn Sôm.
Chủ động nghiên cứu đề xuất những chính sách đối với cá nhân và thân nhân đồng chí Nguyễn Văn Mạnh.
Chủ động nghiên cứu, phối hợp với cấp ủy chính quyền các cấp tỉnh Sơn La.
Đề xuất những chính sách đối với cá nhân và thân nhân đồng chí Quảng Văn Sôm.
Theo đúng quy định.
Công an tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân, cho cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng tham gia phòng chống tội phạm.
Đồng thời, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Công an tỉnh Bắc Giang, Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với các cơ quan thực thi pháp luật khẩn trương hoàn thiện hồ sơ đề nghị truy tố.
Và đưa đối tượng phạm tội ra xét xử, trừng trị nghiêm minh trước pháp luật.
Tiếp tục phát động mạnh mẽ đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo vệ Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo một số cục nghiệp vụ đã tới làm việc tại Công an thành phố Hải Phòng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an thành phố Hải Phòng đã báo cáo với đoàn công tác.
Về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Cùng các mặt công tác tham mưu, nghiên cứu khoa học công nghệ, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và công tác hồ sơ nghiệp vụ của công an thành phố trong 8 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó, Công an Hải Phòng cũng nêu những khó khăn.
Đồng thời đưa ra những kiến nghị, đề xuất với Bộ Công an.
Trong các mặt công tác công an trong thời gian tới.
Sau khi nghe báo cáo, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận và đánh giá cao.
Những nỗ lực của Công an Hải Phòng nói chung, các phòng nghiệp vụ nói riêng trên các mặt công tác.
Những kết quả mà Công an Hải Phòng đạt được trong thời gian qua trên nhiều lĩnh vực.
Góp phần đáng kể vào nhiệm vụ chung của toàn lực lượng.
Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ cũng ghi nhận những kiến nghị, đề xuất thỏa đáng của Công an Hải Phòng.
Để báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xem xét, giải quyết và điều chỉnh phù hợp.
Với tình hình thực tế công tác của đơn vị địa phương.
Trong chuyến công tác tại các tỉnh Tây Nguyên, sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi nghe báo cáo một số kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Lâm Đồng đã đạt được từ đầu năm đến nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận sự nỗ lực của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh sự đoàn kết thống nhất của toàn công an tỉnh.
Đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trọng tâm là đã bảo vệ tuyệt đối an toàn và tổ chức thành công Đại hội Đảng cấp cơ sở trong Công an tỉnh Lâm Đồng.
Theo đúng kế hoạch.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đánh giá cao sự nỗ lực của Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong giải quyết các vụ án liên quan đến xâm phạm an ninh quốc gia, phòng ngừa các loại tội phạm.
Đã có nhiều giải pháp và đấu tranh triệt để với tội phạm tín dụng đen.
Có đối sách hợp lý để giải quyết các vụ mâu thuẫn tranh chấp kéo dài.
Từ đó không tạo điểm nóng về an ninh trật tự.
Trong công tác xây dựng lực lượng, đồng chí Thứ trưởng biểu dương Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã triển khai thực hiện quyết liệt đề án của Bộ Công an về bố trí công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã.
Vì thế, đến thời điểm hiện tại, 100% số xã ở Lâm Đồng đã được bố trí công an chính quy.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục thực hiện tốt kế hoạch của Bộ Công an.
Về bố trí công an xã là công an chính quy để bảo đảm thu thập dữ liệu thực hiện đúng tiến độ dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Sau khi triển khai nội dung các quyết nghị của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác cán bộ đối với Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục duy trì sự đoàn kết, phát huy những kết quả đã đạt được trong 9 tháng đầu năm.
Triển khai thực hiện tốt các kế hoạch công tác công an, quyết tâm giữ vững địa bàn, hoàn thành xuất sắc các mục tiêu, chỉ tiêu công tác đã đề ra.
Cũng trong sáng nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Yên Bái.
8 tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động trong công tác nắm tình hình, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, của tỉnh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến thăm và làm việc tại tỉnh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới biểu dương những kết quả đạt được của Công an tỉnh Yên Bái trong 8 tháng vừa qua.
Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết, chỉ thị về nhiệm vụ công tác công an năm 2020.
Tập trung giả soát, đánh giá tiến độ, kết quả thực hiện các chỉ đạo của Bộ và các nhiệm vụ đã được Công an tỉnh đề ra.
Thường xuyên quán triệt, nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật, chủ động đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu trong tình hình mới.
Xây dựng kế hoạch, phương án cụ thể để thực hiện có hiệu quả các mặt công tác đối ngoại, viễn thông, cơ yếu, công nghệ thông tin, cảnh vệ.
Chú trọng làm tốt công tác quản lý cán bộ, nâng cao trình độ nghiệp vụ pháp luật, năng lực xử lý các vấn đề nảy sinh.
Tiếp tục học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh gắn với học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân, phát huy truyền thống, xây dựng lực lượng công an tỉnh trong.